Sẽ là một thông tin của bóng đá trong nước. Với những lùm xùm ngoài đời tư trong thời gian gần đây, sáng nay ông Nguyễn Xuân Gụ đã nộp đơn từ chức Phó Chủ tịch VFF, đồng thời rút lui khỏi cuộc tranh ghế chức Phó.